Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, tạm giam Đỗ Tuấn Thanh, 31 tuổi, trú tại huyện Củ Chi, cùng 9 người khác để điều tra về các hành vi giết người, cướp tài sản, không tố giác tội phạm, mua bán trái phép chất ma túy.
Nạn nhân tử vong bước đầu được cơ quan chức năng xác định là người đàn ông khoảng 40 tuổi, chú tỉnh Bình Phước.
Theo thông tin ban đầu, chiều ngày 24 tháng 3, Đỗ Tuấn Thanh nhậu cùng với nhóm bạn, trong đó có Huỳnh Thanh Nghĩa, Phan Tấn Dũ, Nguyễn Ngọc San và một số người khác.
Trong lúc nhậu, Nghĩa rủ nhóm trên đi cướp ma túy của Nguyễn Ngọc Hiếu, người bán ma túy ở khu vực bờ kênh Rạch Dứa.
Người trong nhóm trên sau đó mang theo hung khí đến địa điểm gây án.
Khi đến nơi, Thanh vừa hỏi mua để giật ma túy của Hiếu.
Trong lúc xô xát, Dũ cầm dao đâm trúng vai Hiếu.
Thanh giật gói ma túy rồi đè Hiếu xuống đất lục lấy tiền.
Thời điểm trên, nạn nhân đến gặp Hiếu để mua ma túy.
Trong lúc xảy ra ẩu đả, người đàn ông đã bị San dùng dao bấm đâm trúng đùi khiến ông này ngã gục.
Trong lúc hỗn loạn, Hiếu bỏ chạy thoát thân.
Nhóm của Thanh cũng rời khỏi hiện trường và bỏ trốn nhiều nơi.
Ngày 25 tháng 3, người dân phát hiện thi thể của người đàn ông tại khu vực bờ kè sông Rạch Dứa, xã Bình Mỹ nên báo công an.
Dạng sáng ngày 28 tháng 3, cơ quan công an xác định nhóm nghi phạm trên liên quan đến vụ việc tại huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước và tiến hành lấy lời khai.
Cùng ngày, một số người khác liên quan đến vụ việc cũng ra đầu thú.